Trước thềm hội nghị toàn quốc về thúc đẩy doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Chiều nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tới tham quan mô hình nông nghiệp công nghệ cao.
Sản xuất rau an toàn tại tỉnh Lâm Đồng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại nông sản Phong Thúy, thị trấn Liên Nghĩa.
Huyện Đức Trọng là cơ sở được Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng thí điểm thiết lập hệ thống.
Máy phân loại nông sản đem lại năng suất cao. Doanh nghiệp này hiện có trang trại 55 hectare.
Sản lượng 5 tấn một năm, số lượng lao động là 135 người.
Công ty tạo thu nhập ổn định cho công ty và 30 hộ liên kết.
Doanh thu sản xuất công nghệ cao trong nhà kính từ 1 đến 3 tỷ một hectare một năm.
Cao gấp nhiều lần so với sản xuất truyền thống, 10% sản lượng xuất khẩu đi Nhật Bản.
Hàn Quốc và các nước ASEAN, đánh giá cao công ty Phong Thúy.
Có tầm nhìn xa trong việc đầu tư công nghệ cao để sản xuất nông sản an toàn.
Phục vụ thị trường trong nước và xuất khẩu, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị.
Lãnh đạo công ty tiếp tục phát huy những thành quả đạt được, đầu tư mở rộng sản xuất.
Xây dựng thương hiệu và đẩy mạnh phát triển thị trường.
Theo chương trình, sáng mai ngày 30 tháng 7, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị.
thúc đẩy đầu tư vào nông nghiệp với sự tham dự của khoảng 600 đại biểu.
Gồm lãnh đạo chính phủ, các bộ ngành, các tổ chức quốc tế và đông đảo doanh nghiệp trong và ngoài nước.